tôi sẽ đưa đến cho quý vị những thông tin đáng quan tâm về tình hình dân sinh kinh tế văn hóa xã hội và sau đây là nội dung chi tiết